Quý vị khán giả, chất lượng không khí ở Hà Nội ngày hôm nay thì khá tốt.
Chủ yếu là ở mức trung bình và mức tốt.
Nên không khí ở thủ đô trong những ngày cuối tuần này.
Thì chắc chắn là sẽ không ảnh hưởng tới các hoạt động ngoài trời.
Tuy nhiên thì quý vị lưu ý chúng ta không nên tập thể dục.
Vào khoảng thời điểm sáng sớm hay là tối muộn.
Vì vào thời điểm này Hà Nội xuất hiện sương sớm.
Nhiệt độ chỉ vào khoảng 18 độ C.
Điều này có thể gây ảnh hưởng tới sức khỏe của mình.
Còn ở miền Trung thì mưa sẽ kéo dài 4 ngày.
Bắt đầu từ ngày hôm nay.
Tại các tỉnh ven biển từ Quảng Nam đến Khánh Hòa.
Thì sẽ có lượng mưa từ 300 đến 500 mm.
Có nơi trên 600 mm.
Các sông ở Quảng Ngãi, Bình Định.
Có sông cảnh báo lũ vượt mức báo động 3.
Vì vậy bà con cần thường xuyên cập nhật diễn biến tình hình mưa lũ.
Gia cố nhà cửa, làm lối thoát trên mái nhà.
Chuẩn bị phao, bè nổi để phòng trường hợp nguy hiểm.
Nhiệt độ cao nhất tại Trung Bộ là từ 25 đến 28 độ C.
Trong khi đó thì Nam Bộ ngày hôm nay.
Sẽ là một ngày thời tiết nắng đẹp tạnh ráo.
Trong lành dịu mát.
Rất thích hợp cho các hoạt động ngoài trời trong ngày cuối tuần.
Nhiệt độ cao nhất từ 29 đến 33 độ C.
Có nơi sẽ trên 33 độ.

hệ thống vtol